Mặc dù hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung nhiều giải pháp để phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Nhưng nếu không được kiểm soát chặt chẽ và thực hiện đúng các quy định trong công tác phòng chống.
Thì dịch có thể bùng phát, đặc biệt là các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện có 3.917 hộ chăn nuôi với số lượng hơn 300.000 con heo.
Trong đó gần 50% là các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Do đó, nguy cơ dẫn đến lây lan bệnh dịch tả lợn châu Phi là rất lớn.
Đối với các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ thì cái điều kiện an toàn sinh học thì nó không thể nào đảm bảo 100% được.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải có cái hướng dẫn những người chăn nuôi này phải thực hiện cái tiêu độc khử trùng.
Lối ra vào cái chuồng chúng ta phải có cái rắc vôi để mà hạn chế cái việc mà xâm nhiễm của mầm bệnh.
Đồng thời là việc mà sử dụng cái thức ăn, rồi cái hạn chế tiếp xúc của người lạ vào rồi.
Đối với những cái trang trại này thì chúng ta cũng yêu cầu họ là trong cái giai đoạn mà dịch bệnh như thế này.
Thì tạm thời là không có cây đàn nuôi mới.
Mặc dù đã tập trung kiểm soát chặt chẽ từ các khâu vận chuyển và giết mổ.
Nhưng hiện nay thành phố vẫn lo lắng về nguy cơ có thể dẫn tới dịch bùng phát.
Chúng tôi cũng tiếp tục là cấp phát cái vôi và hóa chất.
Iodine cho các cái hộ mà có nguy cơ cao.
Hộ nguy cơ cao ở đây là bao gồm là 274 hộ là hiện nay đang sử dụng thức ăn thừa và một số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Thành phố yêu cầu người dân phải thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Không sử dụng thức ăn dư thừa chưa qua xử lý nhiệt để nuôi heo.
Không giết mổ, tiêu thụ thịt heo bệnh, heo chết, không vứt heo chết ra môi trường.